Những người mắc bệnh lý về tắc vòi tử cung gây vô sinh hiếm muộn, giờ đây đã có thêm một phương pháp khác để thụ thai nhờ kỹ thuật nong vòi tử cung qua soi buồng tử cung kết hợp với nội soi ổ bụng.
Những ca nong vòi tử cung thành công sẽ có thể thụ thai tự nhiên mà không phải nhờ tới thụ tinh ống nghiệm.
Tại Việt Nam, những trường hợp vô sinh nữ, trong đó vô sinh do tắc đoạn gần vòi tử cung chiếm từ 15 đến 25%.
Trước đây những bệnh nhân này thường chỉ có cách thực hiện thụ tinh trong ống nghiệm.
Nong vòi tử cung qua soi buồng tử cung kết hợp với nội soi ổ bụng là phương pháp mới được triển khai tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương từ năm 2017, được đánh giá là an toàn, hiệu quả, ít xảy ra những biến chứng.
Cho đến thời điểm hiện tại, đã phẫu thuật nòng tắc đoạn gần cho 76 bệnh nhân vô sinh.
Tỷ lệ nong đoạn gần vòi tử cung thành công là 68%, tỷ lệ có thai sau nong là 35.
Hôm nay ngày 14 tháng 10, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Tiến, Thứ trưởng Bộ Y tế đã trực tiếp thực hiện ca mổ lấy thai chủ động cho bệnh nhân Nguyễn Thị Ninh, được phẫu thuật nong tắc đoạn gần vòi tử cung thành công từ tháng 10 năm 2018.
Bệnh nhân bắt đầu có thai tự nhiên từ tháng 2 năm 2019, tức là 4 tháng sau nong vòi tử cung. Sau mổ, sức khỏe hai mẹ con ổn định, bé trai nặng 3,7 kg.